Ngày 30 tháng 10 tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, Trung tâm Nghiên cứu và Hành động vì sự phát triển hòa nhập.
Phối hợp với Hội Người Khuyết tật Hà Nam đã tổ chức tọa đàm Hãy lên tiếng chống lại bạo lực để cuộc sống tốt đẹp hơn.
Tại buổi tọa đàm, hội viên Hội Người khuyết tật tỉnh Hà Nam đã được tập huấn kiến thức về quyền.
Nghĩa vụ của người khuyết tật, luật phòng chống bạo lực gia đình, luật bình đẳng giới và kỹ năng ứng phó với bạo lực trên cơ sở giới.
Được trang bị kiến thức và kỹ năng để chống lại bạo lực.
Nhiều tiểu phẩm hay, câu chuyện thực tế đã được các thành viên Hội Người Khuyết tật chia sẻ, trình diễn tại buổi tọa đàm, tạo nhiều cảm xúc, xúc động.
Thông qua buổi tọa đàm nhằm nâng cao năng lực cho người khuyết tật, giúp họ có thêm kiến thức, kỹ năng để tự tin hơn.
Mạnh dạn đứng lên đấu tranh chống lại bạo lực, xây dựng cuộc sống tốt đẹp hơn.
Đây cũng là dịp để các cơ quan chức năng tăng cường hơn nữa các hoạt động bảo vệ người khuyết tật trong thời gian tới.